Sáng nay 17 tháng 5 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh là dịp để thêm một lần nữa.
Đảng bộ, quân và dân Nghệ An tôn vinh cuộc đời sự nghiệp vĩ đại của người đối với dân tộc, Tổ quốc, quê hương.
Đây cũng là dịp để nâng cao trách nhiệm của mỗi cán bộ, đảng viên, của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trong việc thực hiện di chúc của Người, thực hiện học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
Đoàn kết một lòng, quyết tâm và khát vọng xây dựng, phát triển tỉnh Nghệ An, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh giàu mạnh và văn minh.